Đông đảo cư dân mạng đã phản ánh về vấn đề này và mong muốn các cơ quan chức năng phải tìm ra nguyên nhân và hướng giải quyết.
Vì thực tế, tình trạng này đã từng xảy ra và rất có thể sẽ tiếp diễn vì tình hình giá xăng dầu trên thế giới vẫn còn đang có những diễn biến phức tạp.
Đã có tình trạng đứt quãng trong lưu thông xăng dầu, không xử lý khẩn cấp thì chờ đến bao giờ?
Hy vọng vấn đề sẽ được giải quyết nhanh chóng.
Đề nghị các bộ ngành liên quan có biện pháp giải quyết tận gốc rễ của vấn đề để sớm cung ứng nhiên liệu kịp thời và tránh tâm lý hoang mang cho người dân.
Hiện các ban ngành đã nhanh chóng vào cuộc, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Việc này được cộng đồng mạng đồng tình ủng hộ.
Bên cạnh đó, cư dân mạng cũng đề xuất cần phải có chế tài xử lý nghiêm minh nếu phát hiện các sai phạm.
Cây xăng nào mà đóng cửa, có dấu hiệu ghim hàng, đề nghị rút luôn giấy phép, không thể nào chấp nhận kiểu làm ăn không lành mạnh như vậy được.
Còn nếu lỗi do các đơn vị đầu mối cũng phải xử lý nghiêm. Việc này làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân không nhỏ.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng hoặc cố ý vi phạm nhiều lần, đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét, rút giấy phép kinh doanh hoặc ở mức cao thì đề nghị xử lý theo quy định.
Do lo lắng, người dân ở một số địa phương bắt đầu xuất hiện tâm lý đi mua xăng dầu về tích trữ.
Việc này đã được các cơ quan chức năng cảnh báo về nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Nhiều cư dân mạng cũng đã lên án hành động này và nhắc nhở mỗi người cần hết sức bình tĩnh, tránh bị ảnh hưởng bởi tâm lý đám đông.
Trời ơi, mua xăng mang về nhà tích trữ có thể hiểm họa vô cùng. Thôi, đành phải tránh rủi ro bà con ơi.
Người dân cần thật sự bình tĩnh, khi nào hết xăng hãy đổ, hàng đang khan hiếm mà chen chúc vô mua xăng tích trữ thì càng khan hiếm hơn thôi.
Bộ Công Thương đã có văn bản hỏa tốc mời các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu, doanh nghiệp sản xuất xăng dầu dự cuộc họp bàn về các giải pháp đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước.
Hy vọng cuộc họp sẽ đưa ra được những lời giải căn cơ để chấm dứt tình trạng nhức nhối này.